Chiều ngày 10 tháng 5 tại Thư viện Trung tâm Văn hóa Pháp số 24 Tràng Tiền, Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm viết cho thanh thiếu niên làm sao để chạm đến cảm xúc.
Buổi tọa đàm nằm trong khuôn khổ Ngày hội sách châu Âu năm 2018 tại Việt Nam.
Nội dung chính của buổi tọa đàm xoay quanh vấn đề làm thế nào để viết sách cho thanh thiếu niên có thể chạm đến cảm xúc.
Theo đó, những chuyên gia văn học cho rằng ở Việt Nam hiện nay, hầu hết những tác giả khi viết sách cho lứa tuổi thanh thiếu niên đều cố gắng kèm theo đó một số bài học.
Đây chính là điều làm cho các tác giả Việt Nam hầu như chưa hấp dẫn được những người trẻ tuổi.
Để có thể chạm đến cảm xúc của thanh niên khi viết sách, hầu hết các tác giả đều không cố gắng viết cho riêng một loại độc giả nào.
Mà chủ yếu viết dựa trên chính những trải nghiệm thực tế của bản thân.
Buổi tọa đàm đã đem đến những góc nhìn rất mới cho những tác giả Việt Nam hiện nay.